Trong khuôn khổ chuyến thăm Hàn Quốc theo lời mời của các cơ quan thực thi pháp luật Hàn Quốc.
Vào chiều ngày 7 tháng 4, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao của Bộ Công an đã tới chào xã giao Thủ tướng Hàn Quốc Han Đắc-su.
Bày tỏ hoan nghênh chuyến thăm Hàn Quốc của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Thủ tướng Han Đắc Su đánh giá cao mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Trong đó đưa kim ngạch thương mại hai chiều ngày càng phát triển.
Trong năm 2022, đã có trên 700.000 người Hàn Quốc sang Việt Nam du lịch.
Và hiện cộng đồng người Hàn Quốc hoạt động kinh doanh tại Việt Nam ngày càng tăng lên.
Thủ tướng Han Đắc Su mong muốn thời gian tới quan hệ hai nước sẽ phát triển mạnh mẽ.
Thực chất, đúng theo tinh thần đối tác chiến lược toàn diện.
Đề nghị Bộ Công an tạo điều kiện thuận lợi.
Tháo gỡ các khó khăn cho công dân, doanh nghiệp Hàn Quốc đang hoạt động kinh doanh tại Việt Nam.
Thủ tướng Han Đắc Su đã gửi lời hỏi thăm, chúc sức khỏe tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và các nhà lãnh đạo Việt Nam.
Thay mặt đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn Thủ tướng Han Đắc Su đã dành thời gian tiếp đoàn.
Khẳng định Việt Nam luôn coi Hàn Quốc là đối tác quan trọng hàng đầu trong mọi lĩnh vực kinh tế.
Chính trị, ngoại giao, an ninh, quốc phòng, trong đó hợp tác quốc phòng là trụ cột trong quan hệ hai nước.
Nhấn mạnh Việt Nam cam kết ủng hộ bán đảo Triều Tiên hòa bình, ổn định, hợp tác, phát triển và phi hạt nhân hóa.
Bộ trưởng Tô Lâm đồng thời khẳng định, Bộ Công an Việt Nam sẽ tạo điều kiện thuận lợi nhất cho hoạt động đầu tư.
Kinh doanh của doanh nghiệp Hàn Quốc tại Việt Nam, bày tỏ mong muốn Hàn Quốc tiếp tục hỗ trợ Việt Nam.
Trong việc nâng cao năng lực thực thi pháp luật, đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã chuyển lời hỏi thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính tới Thủ tướng Hàn Quốc.
Chiều cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu đã có cuộc hội đàm thiết thực với tư lệnh cơ quan cảnh sát quốc gia Hàn Quốc.
Yoon Hee Yoon, hội đàm với tư lệnh cơ quan cảnh sát biển Hàn Quốc để thúc đẩy hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm.